Tại tỉnh Quảng Nam, cảnh sát giao thông của địa phương đã đồng loạt ra quân.
Kiên quyết xử lý hàng chục trường hợp vi phạm Nghị định 100 của Chính phủ trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Tại Quảng Nam, trong những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã xử lý nhiều trường hợp tài xế có nồng độ cồn khi lái xe.
Trong đó tại thành phố Tam Kỳ.
Sau một tuần tổ chức tuyên truyền, bắt đầu từ tối ngày 6 tháng 1.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Tam Kỳ đã ra quân xử lý vi phạm theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Buổi ra quân đầu tiên, các tổ tuần tra đã phát hiện và xử lý 5 trường hợp vi phạm khi điều khiển ô tô và xe máy có nồng độ cồn.
Trong đó có tài xế ô tô có nồng độ cồn đo được 0,288 mg trên một lít khí thở, bị phạt hành chính 17 triệu đồng và giữ bằng lái xe 17 tháng.